Thưa quý vị, là người đứng đầu công ty cổ phần du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ông Trần Tuấn Việt, 58 tuổi, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã gây ra thiệt hại cho nhà nước 11 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Tuấn Việt về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo thông tin ban đầu, trong hai năm 2012 và 2013, ông Việt có nhiều sai phạm gây thiệt hại tài sản nhà nước gần 11 tỷ đồng.
Trong đó, chi kinh phí chuyển nhượng tài sản, lợi thế quyền thuê đất giữa Công ty Cổ phần Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với Công ty Cổ phần Xây lắp và Địa ốc Vũng Tàu không đúng quy định, gây thiệt hại hơn 3,26 tỷ đồng.
Nhận chuyển nhượng 70% cổ phần của công ty trách nhiệm hữu hạn Sammy Trading Development và thương hiệu Sammy, gây thiệt hại tài sản nhà nước gần 7,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, Trần Tuấn Việt đã ký duyệt cho ông Nguyễn Văn Mẫn, phó giám đốc khách sạn Sami Đà Lạt, tạm ứng tiền để xin cấp phép dịch vụ trò chơi có thưởng tại khách sạn Sami Đà Lạt khi không có kế hoạch, phương án, Nguyên tổng giám đốc, kiêm chủ tịch hội đồng quản trị công ty du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, số chứng minh nhân dân 27352 của công ty trách nhiệm hữu hạn Sami Senjin, khoản chi, đối tượng hợp tác, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 400 triệu đồng. sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an các tỉnh Thanh Hóa và Thái Nguyên vừa bắt giữ các đối tượng vận chuyển trái phép mạng pháo nổ, thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tàng trữ, buôn bán trái phép pháo nổ.
Đối tượng Hoàng Văn Cường trú tại xã Hải An, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an huyện Tĩnh Gia ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, Hoàng Văn Cường bị bắt quả tang khi đang bán 11,6 kg pháo. Khám xét chỗ ở của Cường, công an huyện Tĩnh Gia đã thu giữ 4,2 kg pháo.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, ngày 19 tháng 1, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đang làm nhiệm vụ tại khu vực xóm Thuần Pháp, xã Điềm Thụy, huyện Phú Bình đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Thông và Dương Văn Kiên, đối tượng bỏ trốn sau đó ra đầu thú, cùng trú tại huyện Phú Bình, đang vận chuyển 15 hộp pháo có trọng lượng 21 kg.
Tại cơ quan điều tra, Kiên khai nhận mua số pháo trên với giá 400.000 đồng một hộp, sau đó thuê Thông vận chuyển để bán kiếm lời.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ một vỏ lãi composite chở số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu đang trên đường đi tiêu thụ.
Vào khoảng 2 giờ sáng qua, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực thủy phận tuyến kênh Trà Sư thuộc xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, có một đối tượng điều khiển vỏ composite chạy với tốc độ cao có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển hàng cấm.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đã tiến hành chốt chặn kiểm tra. Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng tăng ga đâm phương tiện vào bờ và nhanh chân trốn thoát, bỏ lại phương tiện.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên phương tiện đang chở 2.800 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero nên đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tang vật để tiếp tục điều tra.
Trong khi đó, toàn bộ số hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ mà Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng kiểm tra phát hiện được trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán 2020 vừa được đem đi tiêu hủy.
Số hàng này gồm 1.140 bao xí muội, 168 thùng mì tôm, 59 chai rượu và 78 bình khí cười đã được đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê tiêu hủy theo quy trình đối với hàng hóa là hàng cấm.
Hàng giả, hàng nhái. Toàn bộ số hàng nói trên đều không có nguồn gốc, không có hóa đơn chứng minh được nguồn gốc xuất xứ. Từ nay cho đến hết Tết Nguyên đán, lực lượng công an sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện những vi phạm trên lĩnh vực kinh tế.
Nhằm đảm bảo lưu thông hàng hóa, bình ổn thị trường, chống các hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động thương mại, Công an tỉnh Bạc Liêu và các ngành chức năng của tỉnh đã tăng cường các hoạt động kiểm tra trước, sau và trong Tết Nguyên đán Canh Tý.
Qua đó đã tạo các điều kiện tốt nhất để người dân trên địa bàn tỉnh đón Tết cổ truyền trong an toàn và đầm ấm.
Tết Nguyên đán là thời điểm thị trường mua bán diễn ra sôi động với đa dạng các loại hàng hóa như bánh kẹo, thuốc lá, rượu, bia, quần áo may sẵn, đồ chơi trẻ em, các mặt hàng tiêu dùng, đồ gia dụng.
Bên cạnh đó, các cơ sở sản xuất kinh doanh cũng tăng cường các hoạt động sản xuất, dự trữ các mặt hàng để phục vụ nhu cầu sắm Tết của người dân.
Để bảo đảm ổn định thị trường, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác kiểm tra, phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời những hành vi buôn lậu, vận chuyển, sản xuất, kinh doanh hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, kinh doanh không đăng ký, không đủ điều kiện kinh doanh, hàng hóa vi phạm nhãn, không rõ nguồn gốc xuất xứ. Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến.